Thưa quý vị, vào dịp nghỉ lễ, nhu cầu vui chơi giải trí và di chuyển của người dân rất cao.
Các điểm vui chơi, các tuyến giao thông huyết mạch, mật độ người và phương tiện tăng đột biến.
Do vậy mà công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân được lực lượng công an và các ngành chức năng đặc biệt chú trọng.
Ghi nhận ngay sau đây tại thủ đô Hà Nội.
Tại khu vực xung quanh bờ hồ Hoàn Kiếm, đây là nơi thu hút đông đảo người dân đến tham quan, vui chơi trong dịp lễ lần này.
Chính vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn được Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo lực lượng công an các phường triển khai từ rất sớm.
Đảm bảo quân số trực, duy trì tuần tra kiểm soát, đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở các hộ kinh doanh chấp hành nghiêm trật tự đô thị, hành lang an toàn giao thông, công tác quản lý lưu trú cũng như phòng cháy chữa cháy tại các nơi lưu trú như nhà nghỉ, khách sạn.
Các ngày lễ khác thì là lực lượng công an là thường xuyên là ứng trực 100% để đảm bảo an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông, an toàn cho người dân được đi nghỉ lễ, đi tham quan.
Công an quận và công an phường thường xuyên có các cái kế hoạch và các cái phương án tuần tra khép kín 24/7 hàng ngày, lúc nào cũng có người túc trực để xử lý các công việc.
Tại một số tuyến cửa ngõ thủ đô, lực lượng cảnh sát giao thông đã thành lập các tổ lập chốt điều phối ở các nút giao thông trọng điểm.
Kịp thời phân làn, điều hướng phương tiện, không để xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông kéo dài.
Và không để đột xuất bất ngờ, kịp thời ứng cứu nếu có sự cố xảy ra. Thực hiện cái kế hoạch đảm bảo trật tự an ninh nhân dịp mùng 2 tháng 9 thì đơn vị đội cảnh sát đường bộ số 6 có tổ chức tuần tra kiểm soát.
Phát hiện những trường hợp xe khách đón trả khách không đúng nơi quy định, chở quá số người quy định. Cán bộ chiến sĩ tập trung xử lý triệt để để đảm bảo an ninh trật tự, không gây ùn tắc cho người dân tham giao thông về quê được đảm bảo an toàn nhất. Tại công viên nước Hồ Tây, một trong những điểm thu hút khách du lịch dịp mùng 2 tháng 9, lượng khách đổ về đây tăng gấp nhiều lần so với ngày thường.
Ban quản lý công viên đã phối hợp với lực lượng công an cơ sở xây dựng kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh, an toàn.
Từ việc điều tiết dòng người và phương tiện cho đến việc đảm bảo an toàn khi người dân vui chơi.
Trang thiết bị cứu hộ cứu nạn cũng như lực lượng bảo vệ thường xuyên trong trạng thái sẵn sàng, đảm bảo an toàn nhất cho du khách đến vui chơi. Đối với.

Trong công viên thì gồm hai phần, đối với phần an ninh trật tự thì công ty cũng đã bổ sung cái lực lượng bảo vệ đầy đủ để đảm bảo hướng dẫn khách tuân thủ theo đúng các quy định.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 là một ngày lễ trọng đại của toàn dân tộc.
Việc chủ động đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an đã giúp người dân vui chơi trong an toàn và vui vẻ.